Quản lý hành chính về trật tự xã hội công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa kiểm tra phát hiện và thu giữ nhiều loại công cụ hỗ trợ tại kiosk số 108, khu chợ tạm A Cốc Lếu, phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai. Tại hiện trường, đối tượng Đỗ Thị Huệ khai nhận.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé